Vào ngày 24 tháng 9, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp Tổng thống Đức Frank Walter.
Mayer và đặt vòng hoa tại Đài tưởng niệm quốc gia 11 tháng 9 của Hoa Kỳ trước khi rời New York lên đường về Việt Nam. Sáng nay 25 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh
trong phần tin quốc tế hàn quốc lần đầu tiên ghi nhận hơn ba ca nhiễm hôm nay
Vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 25 tháng 9.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Và mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Cùng với các biện pháp phòng chống dịch đang được triển khai tại các địa phương.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 25 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đã chủ trì họp trực tuyến toàn quốc ban chỉ đạo với các địa phương về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cuộc họp được kết nối tới điểm cầu tại 10.400 xã phường thị trấn.
Quận huyện thị xã thành phố và 63 tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Ban chỉ đạo thống nhất chuyển chủ trương từ không Covid sang thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Khoảng ngày 30 tháng 9 năm 2021 trở lại trạng thái bình thường mới.
Tùy tình hình cụ thể của từng địa phương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định trên phạm vi cả nước.
Tình hình dịch vẫn đang tiếp tục được kiểm soát và có nhiều chuyển biến tích cực.
Nhất là tại các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Một số địa phương có ổ dịch mới phát sinh, song kiểm soát được ngay.
Theo Thủ tướng, tuy đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Song công tác phòng chống dịch covid mười chín những ngày qua vẫn còn một số hạn chế cần khắc phục.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ngành, địa phương tiếp tục đóng góp ý kiến.
Giao Bộ Y tế tiếp thu các ý kiến, nhanh chóng hoàn thiện bộ tiêu chí.
Hướng dẫn tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Về vấn đề vaccine, cùng với tổ chức tiêm chủng vaccine an toàn, hiệu quả, khoa học.
Theo đối tượng ưu tiên, địa bàn ưu tiên. Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan.
Chủ động chuẩn bị vaccine, thuốc điều trị, trang thiết bị, sinh phẩm.
Phục vụ phòng chống dịch cho thời gian trước mắt và cả trong những năm tiếp theo.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với các địa phương tiếp tục đẩy mạnh chương trình Sóng và máy tính cho em.
Tổ chức dạy và học linh hoạt, an toàn.
Người đứng đầu Chính phủ đề nghị các bộ ngành địa phương triển khai các chính sách hỗ trợ kịp thời.
Hiệu quả, công khai, minh bạch, đúng đối tượng, khen thưởng kịp thời.
Thỏa đáng đối với tổ chức cá nhân có nhiều đóng góp và sáng kiến trong phòng chống dịch.
Đồng thời phòng chống, xử lý nghiêm theo pháp luật trước các hiện tượng.
Hành vi tiêu cực, lợi ích nhóm trong phòng chống dịch.
Theo cập nhật đến 12 giờ trưa ngày hôm nay của Sở Y tế Hà Nội, trong 6 giờ vừa qua.
Thành phố không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới. Số ca mắc trong 12 giờ trước đó được công bố vào sáng.
Ngày hôm nay ngày 25 tháng 9 là 4 trường hợp đều tại các khu cách ly. Các bệnh nhân này có địa chỉ tại Hoàng Mai.
Là hai trường hợp, Thanh Xuân một trường hợp và tại Sóc Sơn là một trường hợp.
Trong khi đó, vào sáng ngày hôm nay, CDC tỉnh Hà Nam cũng thông tin có thêm 15 trường hợp có kết quả.
Khẳng định dương tính với SARS-CoV-2, trong đó ghi nhận thêm nhiều ca là giáo viên, học sinh.
Các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Và cũng trong ngày hôm nay, CDC Hà Nội đã có thông báo đề nghị các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã.
Giám sát y tế người về từ 12 xã phường thuộc thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo đó, người từ 12 xã phường của thành phố Phủ Lý về Hà Nội tự cách ly tại nhà 14 ngày.
Trong thời gian gần đây, khi nghe tin một số huyện thành phố của tỉnh Kiên Giang nới lỏng giãn cách xã hội.
Thì nhiều tài xế lái xe do hám lợi đã bất chấp quy định của pháp luật nhận trở thuê người từ vùng có dịch.
Ở ngoài tỉnh trở về quê, nhưng hành vi trên đã bị lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Tại các chốt cửa ngõ của tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Qua đó đã kịp thời ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 ra cộng đồng.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành số 4 tỉnh Kiên Giang.
Đóng tại xã Vĩnh Hòa Hưng Nam, huyện Gò Quao, phát hiện tài xế Trần Văn Nghị trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều khiển xe ô tô chở thuê cho cặp vợ chồng đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh Kiên Giang.
Qua làm việc, tài xế Nghị cho biết việc chở thuê người từ vùng có dịch đến nơi khác là vi phạm quy định của nhà nước.
Nhưng do cần tiền nên Nghị đã đồng ý trở thuê cho khách với giá là 5 triệu đồng.
Nhưng khi Nghị vừa điều khiển vào địa phận tỉnh Kiên Giang trên tuyến quốc lộ 61 giáp với tỉnh Hậu Giang.
Thì đã bị công an phát hiện bắt giữ và bị lập biên bản vi phạm.
Tiếp tục với tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác, Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Vừa triệt phá thành công chuyên án vận chuyển trái phép.
Chất ma túy bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 6 bánh heroin và nhiều giấy tờ có liên quan.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Mùa A Phong sinh năm 2006 và Sùng A Dính sinh năm 1999.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Khám xét người và phương tiện, lực lượng công an thu giữ 6 bánh với khối lượng khoảng 2,2 kg heroin.
Hai xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người lạ mặt về bán kiếm lời.
Và hiện công an huyện Điện Biên đang điều tra mở rộng chuyên án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Sùng A Chía.
Và ba đồng phạm gồm Sùng A Tông, Thảo A Minh, Phàng A Páo đều trú tại huyện Mường Lát về tội giết người.
Và đây là bốn đối tượng tội phạm ma túy đã dùng súng chống trả lực lượng công an, khiến một đồng chí hy sinh.
Vào ngày 6 tháng 2 năm 2021, trong khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác của công an huyện Mường Lát phát hiện hai đối tượng là Sùng A Chía và Sùng A Tông.
Có biểu hiện hoạt động liên quan đến ma túy nên đã yêu cầu kiểm tra.
Khi thiếu tá Vi Văn Luân, công an viên công an xã Pù Nhi cùng ba đồng chí khác lại gần hai đối tượng.
Thì bất ngờ bị Sùng A Chía cầm súng bắn thẳng vào người khiến đồng chí Luân trúng đạn gục xuống đường.
Tiếp đó Sùng A Tông cũng cầm súng bắn về phía tổ công tác.
Khi nghe thấy hai tiếng súng nổ, Phàng A Páo và Thảo A Minh đang ở trên núi cũng nổ súng bắn xuống.
Để yểm trợ cho đồng bọn tẩu thoát.
Sau khi gây án, nhóm các đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đồng chí Luân được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đồng chí đã hy sinh.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, công an tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng bắt giữ và vận động ra đầu thú bốn đối tượng nói trên.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Sùng A Chía mức án tử hình.
Ba bị cáo còn lại là Sùng A Tông, Thảo A Minh, Phàng A Pháo, mức án tù trung thân.
Ngoài ra, các bị cáo phải bồi thường dân sự cho thân nhân bị hại với tổng số tiền trên 225 triệu đồng.
Buộc cấp dưỡng hàng tháng cho hai con nhỏ của liệt sĩ Vi Văn Luân cho đến khi đủ 18 tuổi, mỗi tháng 4 triệu đồng.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 6, nhiều tỉnh thành miền Trung đã xuất hiện mưa lớn, trong đó có Nghệ An.
Vào sáng ngày hôm nay, đơn vị quản lý hồ Vực Mấu, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An cho biết là đã bắt đầu cho xả tràn hồ Vực Mấu.
Từ 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Với lưu lượng từ 50 đến 300 mét khối một giây.
Hiện nay mực nước tại hồ Vực Mấu đã đạt gần 21 m, trong khi đó mực nước thiết kế cũng là 21 m.
Lượng nước đổ vào hồ đạt 200 mét khối trên một giây.
Và để đảm bảo an toàn hồ chứa nước và các vùng thượng lưu, hạ du, đơn vị quản lý hồ Vực Mấu đã vận hành xả lũ.
Với lưu lượng là 50 m khối một giây trong sáng ngày hôm nay.
Lưu lượng xả sẽ tăng lên tùy thuộc vào lượng nước đổ về và dự kiến dừng khi mực nước đạt theo yêu cầu.
Trong sáng ngày hôm nay, thông báo xả tràn hồ Vực Mấu cũng đã được xí nghiệp thủy lợi Hoàng Mai gửi tới các xã vùng hạ du.
Để chủ động phòng tránh khi nước dâng cao.
Vực Mấu là hồ chứa nước lớn nhất tỉnh Nghệ An, được xây dựng từ năm 1978 đến năm 1979.
Vận hành vào năm 1982, hồ có dung tích 75 triệu mét khối nước.
Năm 2013, hồ Vực Mấu mở 5 cửa tràn để mở cùng lúc kể từ khi hồ vận hành, gây ra trận lũ lịch sử thiệt hại khoảng 800 tỷ đồng.
Mưa lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 6 kéo dài.
Trong 2 ngày vừa qua cũng đã khiến cho nhiều nơi ở Nghệ An bị ngập sạt lở đất.
Nước sông suối dâng nhanh đã làm một số khu vực ở miền núi bị chia cắt.
Miền Trung, Tây Nguyên đang bước vào mùa mưa bão với dự báo là nhiều yếu tố phức tạp khó lường.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do sự cố về điện.
Ngành điện của Đà Nẵng đã chủ động triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo an toàn lưới điện trong mùa mưa bão.
Và cấp điện nhanh nhất khi xảy ra sự cố.
Cây cối ngã đổ làm đứt.
Hệ thống dây truyền tải điện hỏng, cháy các trạm biến áp như thế này là những sự cố thường xuyên xảy ra.
Tại thành phố Đà Nẵng mỗi khi đến mùa mưa bão.
Nằm ở khu vực miền Trung, tâm điểm của bão lũ, những tai nạn sự cố về điện tại đây vào mùa mưa.
Có chiều hướng gia tăng hơn so với các thời điểm khác trong năm.
Để chủ động ứng phó với tình hình thời tiết bất lợi, ngành điện thành phố đã triển khai nhiều biện pháp.
Để đảm bảo an toàn điện mùa mưa bão.
Đặc biệt ưu tiên kiểm tra các vị trí sung yếu, dễ xảy ra sự cố, gây ảnh hưởng đến đường dây cung cấp điện.
Như các khu vực cột điện được lắp đặt ở nơi có địa hình thấp, thường xuyên bị ngập lụt.
Nơi có nhiều cây cối ảnh hưởng đến an toàn các đường dây trung hạ thế để triển khai các phương án phòng chống thiên tai.
Hiện nay công ty Điện lực Đà Nẵng đã thành lập lại cái ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của công ty năm 2021.
Tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho xe chở hàng hóa.
Và vận chuyển một số đối tượng cần thiết có nhu cầu lưu thông thường xuyên.
Giữa Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã lên phương án.
Tổ chức giao thông từ ngày 1 tháng 10, chia làm 3 khu vực phong tỏa.
Nguy cơ và bình thường mới, mỗi khu vực có một quy định cụ thể.
Theo đó, đối với khu phong tỏa sẽ chỉ có các loại phương tiện.
Gồm xe công vụ, xe chống dịch, xe chở hàng hóa, xe xử lý sự cố hệ.
Thống hạ tầng giao thông, xe tăng lễ được phép hoạt động.
Ngoài ra, xe chở nhân viên y tế, người phục vụ phòng chống dịch.
Người kết thúc thời gian cách ly, người bệnh covid mười chín, người xuất viện.
Về nơi cư trú cũng được phép hoạt động tại khu vực này.
Còn đối với khu vực có nguy cơ, ngoài các loại xe được phép lưu thông.
Tại khu vực phong tỏa, các loại phương tiện khác được di chuyển.
Gồm mô tô công nghệ giao nhận hàng hóa, shipper, xe vận chuyển hàng hóa.
Dịch vụ liên quan trực tiếp đến hoạt động ngân hàng và bổ trợ doanh nghiệp.
Xe chở thiết bị, vật liệu phục vụ xây dựng, sửa chữa các công trình công cộng.
Công trình hạ tầng kỹ thuật được phép thi công. Taxi được Sở Giao thông.
Vận tải cấp phép hoạt động có mã QR, xe đưa người dân tp hcm về quê.
và xe đón người dân từ quê trở lại tp hcm theo kế hoạch.
Xe vận chuyển công nhân, chuyên gia được Sở Giao thông Vận tải cấp phép hoạt động. Tại khu vực bình thường mới, thì ngoài các loại xe được phép lưu thông tại khu vực có nguy cơ, bổ sung thêm xe buýt và xe khách hợp đồng.
Nội địa và tuyến du lịch đường thủy. Đối với xe khách hợp đồng sẽ được Sở Giao thông Vận tải cấp phép hoạt động.
Có mã QR để kiểm soát số lượng. Riêng xe buýt chỉ được hoạt động trên từng tuyến cụ thể.
Sau 4 tháng giãn cách, đã đến lúc các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh cần phải được hoạt động trở lại.
Và để chuẩn bị cho việc khôi phục sản xuất kinh doanh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp Hcm đã ban hành bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn.
Trong phòng chống dịch Covid-19 tại các cơ sở sản xuất kinh doanh thương mại trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên thì trên thực tế các doanh nghiệp đang gặp rất là nhiều khó khăn từ chính những cái tiêu chí như thế này.
Trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư, Deferny, một công ty hoạt động trong lĩnh vực sản xuất xuất khẩu.
Phân phối nội thất đã đăng ký ba tại chỗ do vướng đơn hàng trước đó đã đàm phán xuất khẩu đi nước ngoài.
Nên công ty phải cố gắng duy trì hoạt động. Công nhân được yêu cầu cùng làm việc.
Cùng ăn cùng ở ngay tại các phân xưởng.
Tuy nhiên, việc thực hiện ba tại chỗ khiến doanh nghiệp không tránh khỏi những khó khăn.
Do đó, sau hơn 2 tháng vừa hoạt động vừa lo chữa trị cho công nhân bị nhiễm Covid-19.
Công ty đã quyết định tạm dừng hoạt động sản xuất.
Chúng tôi chọn giải pháp là ngưng, bởi vì thực tế ra là toàn bộ các cái phí tổn và các áp lực.
Thì tiếp tục hoạt động thì nó lớn hơn nhiều so với những lợi ích đem lại.
So với Deferny thì công ty cổ phần thể dục thể thao GetFit còn rơi vào tình cảnh khó khăn hơn rất nhiều.
Đã 4 tháng qua, cả một trung tâm thể dục thể hình thẩm mỹ và yoga với diện tích gần 2.500 m hai.
Phải đóng cửa vì đại dịch, trong khi các chi phí cố định vẫn phải chi trả.
Và chính vì hoạt động trong lĩnh vực cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe chủ yếu diễn ra trong.
Không gian khép kín mà vô hình chung công ty này bị xếp vào nhóm hoạt động có nguy cơ lây nhiễm cao.
Tôi vẫn kỳ vọng là sau khi bỏ giãn cách, mở cửa hoạt động lại thì khách hàng sẽ đến. Nhưng mà về mặt tâm lý.
Là khách hàng họ vẫn còn rất là hoang mang, rất là lo sợ. Đó, nên là chúng tôi cũng cố gắng đưa ra.
Nhiều cái giải pháp ngoài cái việc 5K ra thì chúng tôi cũng cố gắng đưa ra áp dụng những cái.
Tiêu chí mà của Bộ Văn hóa Thể dục Thể thao đưa xuống làm sao đó để chống dịch tốt nhất.
Thời gian qua, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều cuộc họp bàn về việc mở cửa cho.
Các doanh nghiệp hoạt động trở lại và tham khảo ý kiến các chuyên gia kinh tế, các doanh nghiệp.
Để tìm giải pháp hỗ trợ kịp thời nhất. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại mới chỉ dừng ở.
Chủ trương chung chứ chưa đưa ra được các giải pháp cụ thể cho từng nhóm doanh nghiệp ở các lĩnh.
Vực hoạt động khác nhau.
trong quá trình xây dựng chiến lược chúng ta đang xây dựng mười bốn chiến lược thì trong đó có
Ta đang xây dựng 14 chiến lược, thì trong đó có cái chiến lược để phục hồi kinh tế đó thì sẽ lưu ý những cái giải pháp để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Bên cạnh những điều kiện trong bộ tiêu chí trên, hiện các doanh nghiệp cũng đang chịu phải những.
Áp lực rất lớn nếu hoạt động trở lại. Và với mỗi doanh nghiệp thì những kiến nghị về giải pháp.
Tháo gỡ khó khăn hay đề xuất được hỗ trợ cũng khác nhau.
Tôi nghĩ là quan trọng nhất đó là cái chính sách kích cầu chung cho cả nền kinh tế.
Cái này cũng thế giới đã làm. Khi gặp khủng hoảng thì chắc chắn là phải kích cầu để cho tạo ra những.
Cái nhu cầu trong xã hội. Những cái chính sách nào tốt nhất để cho doanh nghiệp có thể tiếp cận được.
Cái nguồn vốn để người ta bắt đầu lại, bởi vì trong cái thời gian ngừng hoạt động quá dài như vậy.
Là nó đã không phải nó quay về không nữa mà nó xuống tới âm, mà âm rất là nhiều rồi.
Theo kế hoạch trở lại bình thường mới của thành phố Hồ Chí Minh thì đến nay đã triển.
Hoãn 2 tuần so với dự định ban đầu. Chỉ chưa đầy một tuần nữa, thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ phải hoàn thành cam kết kiểm soát dịch vào cuối tháng 9 năm 2021 và từng bước mở cửa nền.
Kinh tế. Việc hỗ trợ và tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp cần phải gấp rút được thực hiện.
Sau những phản hồi tích cực về việc tổ chức thí điểm hai tour du lịch Cần Giờ và Củ Chi ngày 19 tháng 9 vừa qua, và từ ngày hôm nay ngày 25 tháng 9, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp tục phối hợp với các đơn vị tổ chức chương trình tour một ngày hai địa điểm này và mỗi ngày là một chuyến dành cho lực lượng tuyến đầu, và đây cũng được coi là bước đầu tái khởi động ngành du lịch thành phố sau gần 5 tháng đóng băng.
Cả hai chương trình tour khám phá Cần Giờ, Củ Chi được tổ chức đi về trong ngày theo hình thức khép kín với các điểm đến ngoài trời tách biệt các khu dân cư và thuộc khu vực vùng xanh đã cơ bản kiểm soát được dịch. Các tour tham quan cũng tuân thủ nghiêm ngặt bộ tiêu chí đánh giá mức độ an toàn trong phòng chống dịch do Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành.